Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi chuyên mục hộp thư truyền hình của Truyền hình Nhân dân.
Trong chương trình hôm nay, sau mục điểm đơn thư là mục bạn hỏi luật sư trả lời, tiếp theo là mục ống kính công dân.
Trong tiểu mục này, chúng tôi xin tiếp nhận các clip mà khán giả gửi về chương trình Hộp thư truyền hình Nhân dân để phản ánh những bức xúc của nhân dân qua hình ảnh mà người dân trực tiếp ghi hình.
Sau khi phát sóng, chúng tôi đề nghị các cơ quan chức năng tại nơi ghi hình clip kiểm tra và có phản hồi về Trung tâm Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin của quý vị khán giả xin gửi về địa chỉ chuyên mục Hộp thư Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội hoặc thông tin nóng qua số điện thoại.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân đã nhận được 23 đơn thư của bạn đọc và khán giả truyền hình từ nhiều địa phương trên cả nước.
Nội dung đơn thư tập trung vào các lĩnh vực như nội chính, nhà đất, xây dựng, xã hội, giáo dục, giao thông và tố cáo sai phạm của cán bộ.
Khán giả Nguyễn Văn Chính ở thành phố Hà Nội, Lê Văn Ban, Lê Văn Quyền ở tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Văn Hùng, tỉnh Bình Thuận.
Đoàn Thị Thìn ở thành phố Hà Nội, Phạm Ngọc Ngân, tỉnh Hòa Bình, Văn Minh Thiều ở thành phố Hà Nội, Lương Đỗ Trọng, Nguyễn Ngọc Hùng, Vũ Văn Luân, Mai Văn Công ở thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh, Nguyễn Lê Lực ở thành phố Hà Nội có đơn khiếu nại về nhà đất.
Khán giả Lê Tấn Duy ở tỉnh Quảng Ngãi có đơn khiếu nại về bản án. Khán giả Phạm Viết Văn ở tỉnh Lâm Đồng, Bùi Toa, tỉnh Quảng Ngãi, Trần Đình Thư ở tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu có đơn tố cáo sai phạm của cán bộ. Khán giả Nguyễn Duy ở tỉnh Quảng Ngãi kiến nghị về chế độ chính sách.
Trong tuần đã có 7 công văn trả lời của cơ quan chức năng là Tòa án Nhân dân tối cao, Ủy ban Nhân dân thành phố Nam Định, Ủy ban Nhân dân tỉnh Ninh Thuận, Công an thành phố Hà Nội, Cục Kiểm tra Văn bản Quy phạm Pháp luật Bộ Tư pháp, Công an huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội, Ủy ban Nhân dân xã Quảng Ngọc, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Trong thời gian tới, Trung tâm Truyền hình và Ban bạn đọc Báo Nhân dân rất mong nhận được sự hợp tác giúp đỡ của các cấp, các ngành, các cơ quan đơn vị, tổ chức chính trị xã hội để chúng tôi trả lời bạn đọc và khán giả truyền hình.
Thưa quý vị và các bạn, trong chương trình hôm nay, chúng tôi xin mời luật sư Nguyễn Hồng Vân, đoàn luật sư.
nguyễn hồng vân đoàn luật sư thành phố hà nội cùng tham gia chương trình
Để trả lời những thắc mắc khiếu nại của quý khán giả đã gửi thư về cho chương trình.
Xin chào luật sư Nguyễn Hồng Vân, cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình.
Chào Diệp Vân, chào quý vị khán giả.
Thưa luật sư, ông Nguyễn Văn Lâm ở tỉnh Điện Biên sinh ngày 8 tháng 8 năm 1965, đóng bảo hiểm xã hội được 16 năm 5 tháng, trong đó 15 năm làm công việc độc hại.
Ông Lâm hỏi, tháng 9 năm 2018, ông nghỉ làm thì ông có thuộc đối tượng đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện lần 1?
Cho thời gian còn thiếu để đến tháng 11 năm 2018 hưởng chế độ hưu trí hay không?
Câu hỏi của ông Lâm được quy định tại Điều 73 Luật Bảo hiểm xã hội năm 2014, điểm E khoản 1, điều 9 Nghị định số 134 ngày 29 tháng 12 năm 2015 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều của Luật Bảo hiểm xã hội về bảo hiểm xã hội tự nguyện.
Người tham gia bảo hiểm xã hội tự nguyện đã đủ điều kiện về tuổi để hưởng lương hưu theo quy định.
Nam từ đủ 60 tuổi, nữ từ đủ 5 năm tuổi trở lên.
Nhưng thời gian đóng bảo hiểm xã hội còn thiếu không quá 10 năm, 120 tháng thì được đóng cho đủ 20 năm để hưởng lương hưu.
Đối chiếu với các quy định trên, trường hợp của ông Nguyễn Văn Lâm sinh ngày 8 tháng 8 năm 1965.
Đóng bảo hiểm xã hội được 16 năm 5 tháng, trong đó có 15 năm làm công việc độc hại.
Tính đến tháng 9 năm 2018 nhưng chưa đủ 60 tuổi nên không đủ điều kiện được đóng bảo hiểm xã hội tự nguyện một lần.
bà nguyễn thị thỏa sinh năm một nghìn chín trăm năm mươi hai
Từ năm 1973 đến năm 1992, bà làm việc tại cửa hàng Bách Hóa, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Đã được giải quyết trợ cấp thôi việc theo quyết định số 176 của Hội đồng Bộ trưởng.
Bà Thỏa hỏi, thời gian nêu trên có được tính là thời gian đã đóng bảo hiểm để hưởng chế độ hưu trí hay không, thưa luật sư?
Ngày 9 tháng 10 năm 1989, Hội đồng Bộ trưởng, nay là Chính phủ, đã ban hành quyết định số 176.
Về sắp xếp lại lao động trong các đơn vị kinh tế quốc doanh với mục đích tạo.
Cho các đơn vị kinh tế quốc doanh chuyển sang kinh doanh.
Phát huy vai trò chủ đạo trong nền kinh tế hàng hóa nhiều thành phần, tận dụng tối đa lực lượng lao động.
Hiện có, từng bước chuyển số lao động không có nhu cầu sử dụng trong các đơn vị kinh tế quốc doanh.
Sang làm việc ở các thành phần kinh tế khác.
Theo điểm A mục 3 quyết định này, đối với số lao động ra làm việc ở khu vực ngoài kinh tế quốc doanh.
Được thực hiện chế độ trợ cấp thôi việc thì cứ mỗi năm công tác liên tục được trợ cấp một tháng.
Lương cơ bản cộng với phụ cấp nếu có, tối thiểu là 3 tháng do đơn vị trả.
Nhà nước trợ giúp một phần đối với đơn vị có nhiều khó khăn nhưng tối đa không quá 1/2 số trợ cấp.
Phần trợ giúp này phải căn cứ vào từng trường hợp cụ thể.
Trường hợp trợ cấp theo chế độ này được chi trả trực tiếp một lần cho người lao động.
Khi nghỉ việc ở đơn vị kinh tế quốc doanh.
Thực hiện đúng quy định nêu trên, trường hợp bà Nguyễn Thị Thỏa, sinh năm 1952.
Có thời gian làm việc tại cửa hàng Bách Hóa, huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.
Từ năm 1973 đến năm 1992, 19 năm, đã được giải quyết trợ cấp thôi việc theo quyết định số 179.
Do đó thời gian làm việc từ năm 1973 đến năm 1992 không được xem xét giải quyết hưởng bảo hiểm xã hội theo quy định hiện hành.
Ông Hoàng Trung Sơn sống ở thành phố Hà Nội, sinh ngày 22 tháng 5 năm 1964 đến ngày 22 tháng 5 năm 2000.
Ông đủ 54 tuổi, đã có 36 năm đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc, làm công việc trong điều kiện bình thường.
Ông Sơn hỏi, thời điểm này ông có thể xin nghỉ việc hưởng lương hưu được hay không?
Căn cứ thông tin ông Hoàng Trung Sơn cung cấp, ông Sơn sinh ngày 22 tháng 5 năm 1964 đến ngày 22 tháng 5 năm 2010.
Đủ 54 tuổi, đã có thời gian tham gia bảo hiểm xã hội bắt buộc 36 năm, làm công việc trong điều kiện bình thường.
Không làm công việc khai thác than trong hầm lò thì ông Sơn chưa đủ điều kiện.
Về độ tuổi để được nghỉ việc hưởng lương hưu theo quy định tại khoản 1 điều 54 Luật Bảo hiểm xã hội.
Theo khoản 1 điều 55 Luật Bảo hiểm xã hội, người lao động quy định.
nếu thuộc một trong các trường hợp sau đây từ ngày một tháng một năm hai nghìn mười sáu nam đủ năm mươi một tuổi nữ đủ bốn mươi sáu tuổi

Nếu thuộc một trong các trường hợp sau đây, từ ngày mùng 1 tháng 1 năm 2016, nam đủ 51 tuổi, nữ đủ 46 tuổi.
Và suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên thì đủ điều kiện hưởng lương hưu khi suy giảm khả năng lao động. Sau đó mỗi năm tăng thêm 1 tuổi cho đến năm hai.
Nam đủ 55 tuổi và nữ đủ 50 tuổi thì mới đủ điều kiện hưởng lương hưu khi suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên.
Nam đủ 50 tuổi, nữ đủ 45 tuổi và bị suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên. Năm
2018, ông Sơn đủ 54 tuổi, có thời gian tham gia đóng bảo hiểm xã hội bắt buộc là 36 năm.
Nếu ông bị suy giảm khả năng lao động từ 61% trở lên hoặc bị suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên.
Thì được hưởng lương hưu với mức lương thấp hơn so với người đủ điều kiện hưởng lương hưu quy định tại điểm A và điểm B khoản 1 điều.
54 luật này. Vâng, xin cảm ơn luật sư Nguyễn Hồng Vân.
Thưa quý vị và các bạn, trong tuần, chương trình Hộp thư Truyền hình Nhân dân nhận được nhiều clip của khán giả bạn xem truyền hình đã ghi hình.
Sau khi xác minh và thẩm định nội dung, tổ biên tập chương trình Hộp thư truyền hình đã trình phát một số clip mà khán giả gửi về.
Đồng thời trình ban giám đốc truyền hình nhân dân có công văn gửi các cơ quan chức năng liên quan vào cuộc để giải quyết những phản ánh của khán giả bạn xem truyền hình.
Sau đây, mời quý vị và các bạn xem nội dung hình ảnh.
Chiều ngày 21 tháng 12 vừa qua, một nhà hàng tại đường Nguyễn Trãi, phường Xuân Hòa, thị xã Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đã xảy ra vụ cháy nghiêm trọng làm 6 người tử vong, một người đang trong tình trạng nguy kịch.
Theo thông tin được cung cấp, vào thời gian trên, nhà hàng đang trong quá trình sửa chữa, do nhóm công nhân thợ hàn để lửa bén vào mút xốp và chỉ trong chốc lát, khói bao trùm toàn bộ ngôi nhà, lửa bốc cháy dữ dội.
Khi đó bên trong chỉ có 7 người gồm chủ nhà hàng và thợ hàn, phía sau nhà hàng không có lối thoát nên tất cả bị mắc kẹt.
Vụ hỏa hoạn này tiếp tục gióng lên hồi chuông báo động về nguy cơ cháy nổ tại các nhà hàng khi nhiều cơ sở không bảo đảm các điều kiện về công tác phòng cháy chữa cháy.
Tại xã Quế Phú, tỉnh Quảng Nam, mưa lớn đầu tháng 12 đã gây sạt lở 3 km bờ sông Lili, ăn sâu vào bờ 100 m.
Người dân phản ánh có 22 ngôi nhà được di rời nhưng sạt lở nghiêm trọng tiếp tục đe dọa cuộc sống của cả trăm hộ dân.
Hiện nay, 5 hectare đất sản xuất đang có nguy cơ bị nước cuốn trôi.
Đề nghị các cơ quan chức năng ở Quảng Nam giải quyết nhanh chóng tình trạng này và hỗ trợ người dân tìm ra hướng xử lý khắc phục.